Tại Nghĩa trang Hữu nghị Việt Lào, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, tạp chí Nhân đạo thuộc Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An và Sở Lao động Thương binh và Xã hội Nghệ An đã tổ chức lễ gắn bình hoa cho các phần mộ liệt sĩ.
Tham gia lễ gắn bình hoa có cán bộ chiến sĩ sư đoàn 324. Đây là hoạt động có ý nghĩa sâu sắc nhân dịp kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, ngày 22 tháng 12 năm 1944, ngày 22 tháng 12 năm 2017.
Để tỏ lòng thành kính, tri ân các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế cao cả tại nước bạn Lào.